Ngày 21 tháng 6 tại khu lưu niệm giáo sư viện sĩ Trần Đại Nghĩa ở huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Đoàn lãnh đạo của Bộ Quốc phòng đã đến thăm làm việc và tặng hiện vật cho khu lưu niệm.
Tại nhà tưởng niệm giáo sư, viện sĩ, thiếu tướng, anh hùng lao động Trần Đại Nghĩa.
Đoàn đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng đã dâng hoa dâng hương và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ.
Giáo sư viện sĩ Trần Đại Nghĩa, nhà khoa học quân sự tài ba của cách mạng Việt Nam.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con ưu tú của quê hương Vĩnh Long.
Tại nhà trưng bày, đoàn đại biểu cũng đã được giới thiệu về cuộc đời, thân thế và sự nghiệp cách mạng.
Của giáo sư, viện sĩ thiếu tướng, anh hùng lao động Trần Đại Nghĩa.
Làm việc với lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long, đoàn đã trao tặng 5 hiện vật.
Bao gồm mô hình súng Galil ACE 31, súng Galil ACE 32, mô hình đạn chống tăng B41M.
Mô hình đạn PG-9 và mô hình tàu tên lửa.
Đây cũng là vũ khí được Bộ Quốc phòng nghiên cứu sản xuất thành công.
Cũng như đưa vào vận hành hiệu quả trong thời gian qua.
Trên cơ sở ý tưởng ban đầu của giáo sư viện sĩ Trần Đại Nghĩa lúc sinh thời.